tại trường tiểu học Đoàn Thị Điểm, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, ngày 5 tháng 9 vừa qua. Ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng nhận được sự ủng hộ, hoan nghênh của đông đảo cư dân mạng. Lời Thủ tướng rất là ý nghĩa, mong các cấp quản lý, giáo viên và gia đình biến những điều đó thành hiện thực. Hoan nghênh ý kiến của Thủ tướng, nỗi nhức nhối nhiều năm của ngành giáo dục với lời chia sẻ chân thành của Thủ tướng.
Hy vọng các ban ngành của Bộ Giáo dục và Đào tạo đưa ra các giải pháp nâng cao đời sống cho giáo viên và giảm áp lực vô hình của học sinh, đặc biệt các em tiểu học và lớp 12.
Rất chính xác, đừng vì bệnh thành tích, đừng vì danh hiệu mà để con đánh mất sự hồn nhiên của tuổi thơ.
Hãy dành cho con trẻ thời gian vui chơi, thời gian hoạt động để phát triển thể lực.
Lời nói của Thủ tướng rất hay, rất ý nghĩa. Hy vọng ngành giáo dục và các bậc phụ huynh hãy tạo cho con trẻ phát triển trong môi trường lành mạnh, đừng ép con phải chạy đua theo bệnh thành tích của nhà trường và cha mẹ.
Trong bài phát biểu của mình, Thủ tướng chia sẻ nỗi vất vả của các thầy cô để dạy dỗ các em học sinh. Nhưng các thầy cô giáo cần nỗ lực hơn nữa với phương châm nhà trường là nền tảng, học sinh là trung tâm, thầy cô là động lực.
Mỗi ngày đến trường là một ngày.
Vui, Thủ tướng cũng chỉ đạo ngành giáo dục sớm giải quyết ba thiếu là thiếu giáo viên, thiếu lớp học, thiếu sách giáo khoa. Đây cũng là những điều được cư dân mạng kỳ vọng.
Mong các thầy cô giáo luôn dồi dào sức khỏe, tận tâm với công việc mà mình đã lựa chọn và làm những điều tốt nhất cho các em. Chúc cho một niên học gặt hái nhiều thành quả tốt đẹp nhất.
Không có gì tốt hơn khi ngành giáo dục đào tạo được học sinh, sinh viên có nhân cách tốt, đạo đức tốt, tài năng tốt thật sự.
Đã đến lúc tập trung ưu tiên cho ngành giáo dục nhiều hơn và hiệu quả hơn.
Đã vào năm học mới nhưng vẫn còn tình trạng thiếu giáo viên, thiếu sách giáo khoa. Mong ngành giáo dục có phương án giải quyết tình trạng này để tạo điều kiện tốt nhất cho các con khi đến trường.
Tôi mong một ngày nào đó, học sinh không còn bị xếp hạng trong lớp. Điểm số đối với mỗi em là bí mật. Các em có nhiều thời gian cho năng khiếu, vui chơi và phát huy thế mạnh của mình.
Sau 2 năm ảnh hưởng nặng nề của dịch Covid-19, ngành giáo dục Bắc.
Vào năm học 2022-2023 với một tâm thế mới, được xác định là năm trọng tâm triển khai nhiệm vụ đổi mới giáo dục.
Mặc dù có sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho năm học mới, nhưng thực tế cho thấy năm học mới 2022-2023, việc trang bị cơ sở vật chất trường lớp học còn gặp nhiều khó khăn trong việc đáp ứng nhu cầu đổi mới giáo dục.
Những vấn đề về sách giáo khoa, trang thiết bị dạy học vẫn là gánh nặng đối với một số học sinh.
Tình trạng lạm thu đầu năm học, những nỗi lo về dịch bệnh, nhất là dịch Covid-19 vẫn hiện hữu.
Để vượt khó, đạt kết quả tích cực, đông đảo cư dân mạng cho rằng không chỉ cần sự nỗ lực của riêng ngành giáo dục mà còn cả sự chung tay góp sức của các bậc phụ huynh và toàn xã hội ngay từ đầu năm học.
Năm học mới đã chính thức bắt đầu, hãy cùng chia sẻ những ý kiến, quan điểm cũng như kỳ vọng của bạn với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.